Ngày 1 tháng 10 tại Singapore đã khai mạc tuần lễ an ninh mạng quốc tế lần thứ tư với sự tham dự của các quan chức chính phủ.
Nhà hoạch định chính sách, chuyên gia, học giả và đại diện doanh nghiệp nhiều nước trên thế giới.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự sự kiện.
Tại tuần lễ này, nhiều giải thiết thực góp phần củng cố vững chắc sự an toàn của không gian mạng.
Sẵn sàng đáp ứng các yêu cầu mới của nền kinh tế số trong tương lai đã được các nước đưa ra.
Trong khuôn khổ tuần lễ an ninh mạng còn diễn ra hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng.
Và hội trợ triển lãm các trang thiết bị công nghệ mạng hiện đại của nhiều công ty, tập đoàn nổi tiếng trên thế giới.